Ngày 4 tháng 10, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã tổ chức lễ công bố quyết định thành lập Trung tâm Tim mạch Lồng ngực.
Và chúc mừng người bệnh ghép phổi ra viện. Đây là bệnh nhân thứ hai được ghép phổi bởi ekip bác sĩ Việt Nam.
Và là bệnh nhân ghép phổi đầu tiên được xuất viện.
Khoa phẫu thuật tim mạch và lồng ngực của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức là cái nôi của nhiều thế hệ thầy thuốc.
Chuyên ngành ngoại tim mạch và lồng ngực trong phạm vi cả nước.
Khoa đã gặt hái được rất nhiều thành công chuyên môn như ghép tim, ghép phổi, can thiệp và hybrid động mạch.
Chủ điều trị nội, ngoại khoa các bệnh mạch máu, phẫu thuật các bệnh lý phức tạp của phổi và trung thất.
Việc phát triển thành trung tâm tim mạch lồng ngực là một dấu mốc quan trọng nhằm đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh.
Ngày càng cao của nhân dân, nhất là những kỹ thuật can thiệp chuyên sâu.
Cũng nhân dịp này, các bác sĩ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức chúc mừng bệnh nhân ghép phổi được ra viện đầu tiên.
Sau hơn một tháng điều trị.
Thành công của ca ghép phổi này mở ra cơ hội phát triển để ghép phổi trở thành một phẫu thuật thường quy tại bệnh viện.
Giống như ghép tim và các ghép tạng khác.